Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành văn bản về việc chuyển trạng thái hoạt động bình thường.
Do kiểm soát được nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Kể từ 0 giờ ngày 25 tháng 9, tất cả các hoạt động tại Đà Nẵng được trở lại bình thường.
Nhưng phải có cam kết và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong từng lĩnh vực theo quy định.
Đồng thời thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Hiện các cơ sở y tế thành phố Đà Nẵng không còn điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Khi bệnh nhân điều trị cuối cùng tại đây đã được rời viện vào ngày 23 tháng 9 vừa qua.